Ngày 21 tháng 12, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức lễ kỷ niệm 550 năm ngày thành lập.
Và đón nhận bằng công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh được thành lập từ năm 1469 với địa danh ban đầu là Thiên Lộc.
Mảnh đất giàu truyền thống lịch sử và văn hóa, là chiếc nôi hát ví phường vải.
Cội nguồn của dân ca ví dặm đã được UNESCO vinh danh di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Sau 10 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Toàn huyện đã thành lập được gần 900 mô hình sản xuất mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Thu nhập bình quân đầu người hàng năm hiện đạt hơn 36 triệu đồng một người, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 3,6.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao bằng công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Can Lộc.